Trong khi nhiều địa phương ở khu vực duyên hải miền Trung đang tranh thủ nguồn vốn viện trợ.
Huy động các tổ chức và người dân trồng cây nhằm khôi phục lại rừng ngập mặn.
Thì trong thời gian qua, tại khu vực rừng dừa Bảy Mẫu nổi tiếng ở xã Cẩm Thanh.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam lại bị một số tổ chức cá nhân ngang nhiên xây kè.
Làm nhà hàng, quán nhậu và xây cả biệt thự kiên cố lấn chiếm.
Phá nát rừng dừa, làm môi trường sinh thái nơi đây bị đe dọa.
Rừng dừa 7 mẫu rộng khoảng hơn 120 ha nằm ở khu vực hạ lưu sông Thu Bồn.
Đây là vùng đệm của khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm.
Và được coi là một trong những điểm du lịch sinh thái hấp dẫn ở thành phố Hội An.
Tuy nhiên, gần đây nhiều doanh nghiệp lợi dụng việc cấp phép để xây dựng nhiều công trình trái phép.
Giữa rừng dừa ngập mặn làm phá vỡ cảnh quan môi trường.
Qua kiểm tra, các cơ quan chức năng phát hiện và ra quyết định xử lý hơn 20 trường hợp vi phạm.
Trong việc xây dựng công trình lấn chiếm dòng sông và rừng dừa trái phép.
Rừng dừa này nó nhờ nó hội tụ nhiều nguồn khách cộng đồng.
Phải biết cách làm, phải biết chia sẻ, phải biết hòa đồng, phải biết bảo vệ cái môi trường nữa.
Nên từ đó nó mới bền vững được.
Còn bền vững thì bà con ở cái thôn Vạn Lan và Thanh Tam Đông này.
Thì được hưởng cái nguồn của thiên nhiên ưu đãi.
Đó là cái rừng dừa Bảy Mão.
Theo lãnh đạo thành phố Hội An.
Chủ trương khai thác du lịch kết hợp nuôi trồng thủy sản khu vực rừng dừa Bảy Mẫu.
Nhằm tạo điều kiện để cộng đồng cùng hưởng lợi.
Tuy nhiên do việc quản lý thiếu chặt chẽ.
Nên thay vì chỉ được phép mở các dịch vụ ăn uống trên mặt hồ.
Bằng các vật liệu tranh tre, nứa lá.
Các doanh nghiệp, hộ kinh doanh đã lợi dụng giấy phép được cấp.
Tự ý cơi nới, lấn chiếm xây dựng các công trình kiên cố bằng bê tông.
Cốt thép làm thu hẹp diện tích rừng dừa nước. Đối với cái vai trò của rừng dừa.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Đất đai trên lĩnh vực xây dựng nó có những sai phạm và những cái việc đó thì Ủy ban nhân dân thành phố đã tập trung chỉ đạo xử lý từ kiểm tra.
Tức là xử lý giải quyết từ giữa năm 2016 cho đến bây giờ.
Những năm gần đây được sự hỗ trợ của các tổ chức phi chính phủ.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã trồng mới thêm vài chục hectare dừa nước.
Ở khu vực xã Cẩm Thanh, nhưng cũng chính tại nơi đây lại để xảy ra tình trạng.
Phá dừa tự nhiên một cách vô tội vạ để làm du lịch.
Trước thực trạng này, dư luận mong rằng chính quyền địa phương cần có quy hoạch.
Và giải pháp một cách bài bản.
Nhằm hướng tới hài hòa giữa bảo tồn và phát triển rừng dừa Bảy Mẫu.